Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Đêm ngày mười 7 tháng 5 và sáng sớm ngày mười 8 tháng 5, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to kèm rông đã gây ra thiệt hại về nhà ở và nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Mưa lớn kèm rông lốc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã làm một người bị thương.
Ngôi nhà bị đổ sập tốc mái, 4 phòng học bị tốc mái hư hỏng.
Mưa lớn kèm rông lốc cũng đã khiến 72 hectare rừng bị đổ gãy, 75 hectare hoa màu bị hư hỏng.
Một công trình thủy lợi đầu mối bị lũ cuốn trôi hoàn toàn, ước thiệt hại ban đầu khoảng 1,87 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân các huyện đã chỉ đạo cán bộ chuyên môn phụ trách xuống các xã nắm tình hình.
Và thống kê thiệt hại, huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.